Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 7 khối cơ quan trực thuộc Bộ Công an gồm Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2000.
Với khẩu hiệu hành động xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
6 tháng đầu năm, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được các đơn vị trong cụm thi đua số 7 triển khai thường xuyên với nhiều hình thức phong phú, nội dung đổi mới, mang lại hiệu quả tích cực trên tất cả các mặt công tác.
Đã có gần 500 lượt tập thể cá nhân được khen thưởng, trong đó có một tập thể được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3, 3 cá nhân đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
6 tháng cuối năm, các đơn vị thuộc cụm thi đua số 7 tiếp tục tăng cường phối hợp chặt chẽ, nâng cao chất lượng, hiệu quả, lan tỏa hơn nữa các phong trào thi đua, trở thành động lực thúc đẩy cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu thi đua đề ra.
Hội nghị đã tuyên dương các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia Liên hoan nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 12 năm 2000.

Dâng hương, dâng hoa tri ân công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ lực lượng công an nhân dân đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đoàn đã đến dâng hương dâng hoa tại nhà lưu niệm và đền thờ nữ anh hùng liệt sĩ Võ Thị Sáu ở xã Phước Long Thọ, huyện Đất Đỏ.
Trong chuyến hành trình về nguồn, đoàn công tác đã có dịp giao lưu, học tập kinh nghiệm với một số đơn vị nghiệp vụ thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Tây Ninh, tham quan di tích lịch sử núi Bà Đen thuộc tỉnh Tây Ninh.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai và Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tổ chức nhiều hoạt động chia sẻ khó khăn cùng bà con nhân dân với những việc làm ý nghĩa.
Tại thôn Hòa Lạc và An Thành, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai đã trao 360 suất quà.
Cho 360 hộ dân thuộc diện nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của 16 thôn thuộc xã Thống Nhất, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng.
Kinh phí trên, Công an thành phố Lào Cai, Công ty Cổ phần Sản xuất và Thương mại PP kêu gọi ủng hộ từ nhiều nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau, đồng thời thể hiện tình cảm, trách nhiệm của lực lượng công an thành phố Lào Cai đối với người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tại địa bàn xã Vĩnh Lộc, huyện Hồng Dân, Công an tỉnh Bạc Liêu và đoàn thiện nguyện cũng đã trao tặng 250 suất quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn và các em học sinh nghèo hiếu học trên địa bàn với tổng trị giá hơn 120 triệu đồng.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sâu sắc việc học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy của thế hệ trẻ Công an Bạc Liêu, đồng thời qua đó cũng góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy Đảng và toàn thể đảng viên, cán bộ, chiến sĩ về thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác dân vận trong lực lượng công an nhân dân. Thông qua hoạt động còn góp phần chung.

Tình với nội dung được nêu trong các báo cáo về tình hình mua bán người hàng năm, Chính phủ Việt Nam vẫn giao lưu, hợp tác, tiếp thu kinh nghiệm với Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ trong đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, đồng thời nghiêm túc xem xét, giải quyết các khuyến nghị được nêu ra trong từng báo cáo.
Gần nhất, trong báo cáo về tình hình mua bán người năm 2022, Hoa Kỳ đã xếp Việt Nam vào nhóm 3, tụt 18 bậc so với năm 2021, gồm các nước không đáp ứng các tiêu chuẩn để loại bỏ nạn mua bán người và không có các nỗ lực để đáp ứng các tiêu chuẩn này.
Còn trong báo cáo năm 2023 công bố tháng 6 vừa qua, Hoa Kỳ đã nâng bậc xếp hạng Việt Nam từ nhóm 3 lên nhóm 2 cần theo dõi, gồm các nước không đáp ứng các tiêu chuẩn để loại bỏ nạn buôn người, nhưng đã thể hiện nỗ lực đáng ghi nhận để đáp ứng các tiêu chuẩn.
Việt Nam ghi nhận là phía Hoa Kỳ đã có đánh giá tích cực hơn tại báo cáo năm 2023 về tình hình mua bán người trên thế giới của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Chúng tôi cũng sẵn sàng trao đổi với phía Hoa Kỳ cũng như các bên liên quan về những vấn đề hợp tác cụ thể để cùng triển khai hiệu quả công tác phòng chống mua bán người.
Dù trong các bản báo cáo còn nhiều nội dung chưa khách quan, nhưng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ vẫn phải thừa nhận chính phủ Việt Nam đã có những bước tiến để giải quyết nạn buôn người.
Ban hành nhiều văn bản hướng dẫn thi hành sáng kiến, chính sách, pháp luật liên quan đến phòng chống mua bán người, tăng cường hợp tác thực thi pháp luật quốc tế.
Các cơ quan thực thi pháp luật đã tăng cường hợp tác với các cơ quan có cùng chức năng, nhiệm vụ của các quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi rất hoan nghênh Việt Nam khi mà các bạn đang thúc đẩy tiến hành sửa đổi luật phòng chống mua bán người để phù hợp với thực tế.
Đây là bộ luật quan trọng mang tính nền tảng trong thúc đẩy việc phòng chống mua bán người.
Và chúng tôi rất mong đợi được tiếp tục phối hợp với Việt Nam nói chung và với Bộ Công an nói riêng trong công tác này.
Bởi đây không chỉ là vấn đề nhức nhối ở khu vực hay ở Việt Nam.
Mà cả ở Hoa Kỳ chúng tôi.
Đây là một vấn nạn mà bản thân Hoa Kỳ cũng đang nỗ lực hết sức để có thể phòng chống tội phạm này.
Quan điểm nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam là ghi nhận, bảo vệ và bảo đảm các quyền con người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Trong các chương trình phòng chống mua bán người các giai đoạn đều huy động sự vào cuộc tham gia của cả hệ thống chính trị.
Các ban bộ ngành và mọi người dân, đồng thời nguồn lực đáng kể cho việc thực hiện chương trình phòng chống mua bán người hàng năm.
Đặc biệt, trong năm qua, công tác phòng chống mua bán người được Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ triển khai quyết liệt.
Nhất là chương trình kế hoạch công tác phòng chống mua bán người năm 2022 và 2024.
Công tác đấu tranh với tội phạm mua bán người được thực hiện với tinh thần quyết liệt, không khoan nhượng.
Tính riêng trong năm 2022, lực lượng chức năng của Việt Nam đã phát hiện điều tra 90 vụ trên 247 đối tượng phạm tội mua bán người.
Xác định được 222 nạn nhân bị mua bán.
Liên quan đến các vụ án. Đã tiến hành khởi tố, xét xử nhiều vụ án mua bán người.
Riêng trong 6 tháng đầu năm 2023 đã đưa ra xét xử 43 vụ trên 107 bị cáo phạm các tội danh liên quan đến mua bán người.
Cùng với công tác tuyên truyền cho người dân bằng nhiều hình thức, các bộ, ngành, trung ương và địa phương đã dành sự quan tâm đặc biệt.
Trong phối hợp thực hiện xác minh, xác định, giải cứu, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Nhanh chóng, bảo đảm quyền của nạn nhân và theo nguyên tắc lấy nạn nhân là trung tâm.
Làm tốt công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho đồng bào các dân tộc.
Chúng tôi đã tiến hành xây dựng cái mô hình phòng chống buôn bán người tại địa bàn rất hiệu quả.
Đặc biệt là tổ chức cho bà con ký cam kết và giao trách nhiệm cho ban quản lý bản và đoàn thanh niên.
Thì có thể nói là.
Năm 2020 trở lại đấy thì tình hình buôn bán người giảm hẳn.
Việc thể chế hóa các quy định trong lĩnh vực này đã được điều chỉnh để phù hợp với thực tiễn và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Bởi sau hơn 10 năm thi hành, Luật phòng chống mua bán người năm 2011 đã bộc lộ một số điểm chưa tương thích, cần phải sửa đổi, bổ sung.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm mua bán người, Việt Nam đang tích cực lập hồ sơ.
Đề nghị xây dựng dự án luật phòng chống mua bán người sửa đổi.
Cùng với đó, đã ứng dụng khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân, phục vụ công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Việc Việt Nam được nâng hạng trong bản báo cáo lần này bởi những nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống mua bán người.
Đặc biệt, số lượng vụ việc và đối tượng mua bán người bị bắt giữ và xét xử tăng.
Cũng như số nạn nhân được hỗ trợ cũng gia tăng, cũng như đẩy mạnh các quy định về phòng chống mua bán người.
từ đó việt nam đã tạo ra một bản báo cáo lần này
Cho thấy việc hợp tác quốc tế trong đấu tranh với tội phạm mua bán người là yêu cầu đặt ra với không chỉ Việt Nam mà với tất cả các quốc gia.
Bởi trong thời đại công nghệ phát triển, loại tội phạm này hoạt động với phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi, phức tạp.
Về hợp tác đa phương, Việt Nam đã tham gia ký kết và là thành viên của nhiều công ước, văn kiện pháp luật quốc tế liên quan trực tiếp đến công tác này.
Trong hợp tác song phương, Việt Nam đã ký và tiếp tục triển khai có hiệu quả các hiệp định tương trợ tư pháp với nhiều nước trên thế giới.
Tạo ra cơ sở pháp lý quan trọng cho hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng ngừa và chống tội phạm, bao gồm cả vấn đề mua bán người.
Ngoài ra, Việt Nam đã ký 15 hiệp định song phương và 13 hiệp định tương trợ tư pháp về phòng chống tội phạm với các nước, trong đó đều có nội dung phòng chống tội phạm mua bán người.
Mạng lưới các bên liên quan đến phòng chống mua bán người cần phải liên tục cập nhật để phát triển và hiểu rõ các khía cạnh của vấn đề này.
Quan trọng là chúng ta cần phải tìm ra những cách thức mới để xác định các xu hướng mua bán người mới nổi, xác định những người dễ bị tổn thương, cung cấp hỗ trợ cho nạn nhân và tìm kiếm những giải pháp kịp thời, khả thi, Emerging trends, screen for vulnerabilities, provide support to the victims, and seek timely and viable solutions to meet the new evolving challenges of this serious crime. đáp ứng những thách thức mới của nạn mua bán người. Only when we ourselves are fully equipped.
Trong thời đại kỹ thuật số, các loại tội phạm xuyên quốc gia, trong đó có tội phạm mua bán người, ngày càng tinh vi, đe dọa nghiêm trọng đến các nỗ lực bảo vệ quyền con người, gây nguy hiểm tới mạng sống của hàng nghìn người mỗi năm.